Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Du lịch Hà Nội đã rà soát và làm việc với một số khách sạn.
Cơ sở lưu trú trên địa bàn bảo đảm các yêu cầu về cách ly phục vụ khách du lịch.
Theo đó, hiện đã có 15 khách sạn đăng ký phục vụ khách du lịch cách ly.
Với 15 khách sạn đăng ký, Hà Nội sẽ có khoảng 1.437 phòng, 2.850 giường để phục vụ công tác cách ly.
Cơ quan y tế đã hướng dẫn các khách sạn những quy trình thực hiện cách ly như bố trí thang máy riêng.
Biển chỉ dẫn, lối ra vào, vệ sinh, khử trùng, bố trí ăn uống đi lại.
Hiện các khách sạn đã chủ động phòng chống dịch cho khách du lịch và nhân viên tại khách sạn.
Như phun thuốc phòng chống dịch, phát khẩu trang miễn phí, đặt dung dịch sát khuẩn tại nơi công cộng và khu vực lễ tân.